Thưa quý vị, nếu như ngày hôm qua mưa xuất hiện được xem là một tin vui, xua tan không khí oi nóng.
Thì ngày hôm nay và trong khoảng 3 ngày tới, mưa xuất hiện liên tục với lượng khá và trên diện rộng.
Lại là một cản trở trong nhiều hoạt động của đời sống.
Vâng, đúng là như vậy, trong sáng ngày hôm nay thì mưa chủ yếu xuất hiện ở khu vực Tây Nguyên và một số nơi của Nam Bộ.
Thế nhưng cho đến chiều và tối nay thì vùng mưa sẽ mở rộng ra hầu khắp cả nước.
Đặc biệt trong cơn mưa có thể xảy ra các hiện tượng cực đoan như lốc, sét và gió giật mạnh.
Riêng khu vực miền Bắc, người dân cần đề phòng cả lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ.
Vâng, theo đúng lịch thì bắt đầu từ 14 giờ chiều nay mùng 6 tháng 7.
Các thí sinh sẽ tiến hành làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Chính vì vậy, ngoài giấy tờ cần thiết thì các em thí sinh cũng như là người nhà.
Cần chú ý chuẩn bị các trang phục phù hợp với thời tiết có mưa.
Di chuyển trên đường thì cũng thật chú ý quan sát để đảm bảo an toàn.
Và thông tin dự báo thời tiết cụ thể cho các địa phương sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn ở.
Sau của chương trình.